Gần dịp lễ tình yêu, sô cô la là mặt hàng bán chạy nhất thời điểm này.
Không chỉ được giao bán số lượng lớn tại các cửa hàng, dãy phố.
Không khó để bắt gặp những sản phẩm sô-cô-la tình yêu được giao bán tại các địa chỉ online.
Theo địa chỉ quảng cáo trên mạng xã hội, chúng tôi dễ dàng tìm được cửa hàng bán sô cô la số lượng lớn.
Càng gần ngày Valentine, số lượng đơn hàng tại đây ngày một nhiều.
Từ vài viên đến vài chục viên, những hộp sô cô la handmade có thể bán với giá từ vài trăm đến vài triệu đồng một hộp.
Và để những viên sô-cô-la không nguồn gốc xuất xứ, thậm chí không có gì đảm bảo là an toàn này.
Trở thành mặt hàng đắt khách, một vốn mười lời, chạy quảng cáo bán hàng là điều không thể thiếu.